Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 10 CD gửi tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi về việc ứng phó với bão Sao La.
Để chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, tổ chức kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Ra soát các hoạt động trên biển nuôi trồng thủy hải sản để có phương án sẵn sàng ứng phó với ảnh hưởng của bão.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.